Đổi mới công nghệ, nâng cấp các trang thiết bị, phương tiện phục vụ sản xuất kinh doanh, đẩy mạnh ứng dụng khoa học công nghệ, bảo đảm cấp điện ổn định, an toàn, phục vụ phát triển kinh tế xã hội trên địa bàn miền Bắc là những nhiệm vụ được Tổng công ty Điện lực miền Bắc thực hiện trong giai đoạn 2015-2020. Với hơn 35 triệu dân, 11 triệu khách hàng và sản lượng điện thương phẩm đạt trên 70.
Tốc độ tăng trưởng điện khu vực miền Bắc giai đoạn 2015-2020 đạt bình quân 11,47% một năm. Để bảo đảm cung ứng điện cho phát triển kinh tế xã hội khu vực phía Bắc, Điện lực miền Bắc đã tập trung đẩy mạnh và ứng dụng công nghệ thông tin và khoa học kỹ thuật vào các hoạt động sản xuất kinh doanh. Giai đoạn
Tới với biến động của tình hình thế giới cùng với những khó khăn nội tại về nguồn điện, công tác thu xếp vốn, nhu cầu phụ tải tiếp tục tăng cao, thời tiết diễn biến khắc nghiệt sẽ là những thách thức cho điện lực miền Bắc. Do vậy, nâng cao hơn nữa vai trò lãnh đạo toàn diện của Đảng, phấn đấu hoàn thành toàn diện các chỉ tiêu sản xuất kinh doanh giai đoạn 2021-2025 là mục tiêu và chương trình hành động cụ thể được Đảng ủy Tổng.